Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Sở Y tế đã làm thủ tục cho 35 công dân trở về nhà.
Sau 14 ngày được cách ly phòng dịch COVID-19 tại Trung tâm Huấn luyện Bồi dưỡng Kiến thức Quốc phòng An ninh.
Thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Khánh Hòa.
Những công dân này chủ yếu là du học sinh trở về từ những nơi ngoài vùng tâm dịch Daegu của Hàn Quốc.
Tại nơi cách ly, các công dân được bảo đảm đầy đủ cơ sở vật chất về hậu cần y tế và các thiết bị.
Dụng cụ phục vụ sinh hoạt trong thời gian cách ly, chế độ ăn uống theo tiêu chuẩn quy định của Bộ Quốc phòng.
Công dân hoàn thành thời gian cách ly hiện có sức khỏe tốt, đã được Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh bố trí phương tiện.
Đưa đến sân bay, ga tàu, bến xe để trở về với gia đình.